Bộ Y tế Philippines thông báo nước này đã ghi nhận thêm 10 trường hợp nhiễm mới virus Zika trong những ngày gần đây, nâng tổng số ca nhiễm lên 33 trường hợp.
Thông báo của Bộ Y tế Philippines nêu rõ các trường hợp nhiễm virus Zika đã được phát hiện tại một số tỉnh miền Trung cùng nhiều thành phố lớn.
Trong đó có cả những thành phố thu hút nhiều khách du lịch như thủ đô Manila và Cebu.
Thông báo cũng khuyến cáo người dân tuân thủ chiến dịch nhằm chống lại sự lây lan của virus.
Được phát hiện lần đầu tiên tại châu Phi, virus Zika sau đó lan sang châu Á và khu vực Mỹ Latin, gây ra đợt bùng phát dịch mạnh nhất từ trước tới nay.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới, virus Zika đã lây truyền tới 73 quốc gia và vùng lãnh thổ trên toàn thế giới, trong đó nơi bùng phát nghiêm trọng nhất là Nam Mỹ.